Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, 4 tháng đầu năm 2024 đã chứng tỏ đây là khoảng thời gian khó khăn nhất trong hơn 2 năm chiến sự Nga-Ukraine.
Và có lẽ là căng thẳng nhất trong cuộc xung đột kéo dài một thập kỷ qua ở Ukraine kể từ năm 2014.
Tuy nhiên mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Liên bang Nga bà Maria Zakharova cho biết xung đột ở Ukraine có thể kết thúc sau 2 tuần.
Vì sao bà Zakharova lại tuyên bố như vậy? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hãng tin Reuters ngày 8 tháng 5 cho biết, tuyên bố của bà Zakharova đã lặp lại đánh giá đưa ra hồi đầu tháng này.
Của cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, ông Josep Borrell.
Cụ thể hồi đầu tháng 5, ông Borrell tuyên bố.
Sự tồn tại của Ukraine phụ thuộc vào phương Tây và cuộc chiến sẽ kết thúc sau vài tuần nữa nếu nguồn cung cấp vũ khí của phương Tây chấm dứt.
Tuy nhiên, cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của EU bày tỏ, ông không muốn chiến tranh ở Ukraine kết thúc như vậy.
Về phía Nga vào ngày 8 tháng 5, khi được hỏi về cách giảm leo thang cuộc đối đầu giữa Nga và phương Tây.
Bà Zakharova cho biết, phương Tây đã đưa ra những lời lẽ khoa trương về Nga.
Bà Zakharova nhấn mạnh, và những gì cần thiết để giảm leo thang.
Ông Borrell đã nói, nếu bạn ngừng cung cấp vũ khí cho Kiev, mọi thứ sẽ kết thúc sau 2 tuần.
Và đây là công thức giảm leo thang.
Ngoài ra, Nga cũng đưa ra lời cảnh báo tới Pháp rằng nếu Tổng thống nước này Emmanuel Macron gửi binh sĩ tới Ukraine.
Thì họ sẽ bị quân đội Nga coi là mục tiêu hợp pháp.
Tổng thống Pháp Macron đã gây tranh cãi vào tháng 2 khi nói rằng.
Ông không thể loại trừ việc triển khai bộ binh ở Ukraine trong tương lai.
Nhà lãnh đạo Pháp cũng cảnh báo nếu Nga thắng ở Ukraine.
Thì uy tín của châu Âu sẽ giảm xuống mức bằng không.
Phản hồi về ý kiến này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova phát biểu với các phóng viên rằng.
Tổng thống Macron muốn tạo ra một loại bất ổn chiến lược nào đó cho Nga.
Bà Zakharova tuyên bố rằng, chúng tôi sẽ làm ông ấy thất vọng.
Đối với chúng tôi, tình hình có vẻ chắc chắn hơn.
Nếu người Pháp xuất hiện trong khu vực xung đột, họ chắc chắn sẽ trở thành mục tiêu của lực lượng vũ trang Nga.
Đối với tôi, có vẻ như Pháp đã có bằng chứng về điều này.
Bà Zakharova cho biết, Nga đã thấy có càng nhiều công dân Pháp nằm trong số những người thiệt mạng ở Ukraine.
Trước đó ngày 6 tháng 5, Nga cho biết họ sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật trong khuôn khổ các cuộc tập trận.
Sau những lời cảnh báo từ Pháp, Anh và Mỹ.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga thông báo, nước này đã triệu tập đại sứ Pháp tới để lên án các chính sách của Paris.
Sau phát biểu của Tổng thống Macron rằng binh sĩ phương Tây có thể được đưa đến Ukraine.
Tuyên bố có đoạn, phía Nga đánh giá rằng.
Đường lối của Paris đang dẫn đến leo thang xung đột.
Những nỗ lực của chính quyền Pháp và những tuyên bố về việc có thể triển khai lực lượng phương Tây tới Ukraine chắc chắn sẽ thất bại.
Cũng trong ngày 6 tháng 5, viết trên Telegram, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev tuyên bố.
Việc phương Tây gửi quân đến lãnh thổ Ukraine sẽ khiến quốc gia của họ trực tiếp tham gia vào cuộc chiến và chúng tôi sẽ phải đáp trả.
Và thật không may, không phải chỉ trên lãnh thổ Ukraine.
Sẽ có một thảm kịch toàn cầu.
Ngày 3 tháng 5, Điện Kremlin đã chỉ trích những bình luận mới của Tổng thống Macron.
Trong đó, ông nhắc lại quan điểm không nên loại trừ khả năng đưa quân tới Ukraine.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh.
Tuyên bố này rất nghiêm trọng và nguy hiểm.
Theo ông, Tổng thống Macron tiếp tục nói về khả năng can dự trực tiếp vào cuộc xung đột Ukraine.
Và đây là xu hướng hết sức nguy hiểm.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Pháp đã bác bỏ thông tin rằng.
Nước này đưa quân đến Ukraine.
Trên trang mạng xã hội X, Bộ Ngoại giao Pháp nêu rõ.
Không đúng, Pháp không đưa quân đến Ukraine.
Bộ Ngoại giao Pháp đưa ra tuyên bố trên để phủ nhận các thông tin gần đây khẳng định.
Paris đã triển khai quân đoàn nước ngoài tới Ukraine.
Tuy nhiên, trả lời phỏng vấn tờ Economist ngày 2 tháng 5.
Tổng thống Macron tái khẳng định quan điểm rằng.
Ông không loại trừ khả năng gửi quân tới Ukraine.
Cho rằng vấn đề này sẽ hợp pháp nếu Nga tuyên bố chiến tuyến của Ukraine.
Và Kiev đưa ra yêu cầu như vậy.
Hồi tháng 2, một số quốc gia thành viên NATO, trong đó có Mỹ.
đã nhanh chóng phản đối khi Tổng thống Macron lần đầu tiên tuyên bố.
Paris không loại trừ khả năng đưa quân vào Ukraine.
Thưa quý vị, năm nay được cho là sẽ khó khăn đối với Ukraine.
Sau cuộc phản công gây thất vọng vào năm 2023.
Khi mà tình thế chiến trường có thể sẽ biến động.
Khi Nga đang chuẩn bị cho đợt tấn công lớn.
Còn Ukraine sắp được trang bị sức mạnh không quân và pháo binh mới.
và về luzhin
một nhà phát triển của ukraine

Phân tích quân sự Nga và là học giả thỉnh giảng.
Tại trường luật và ngoại giao Fletcher.
Phát biểu với tạp chí Newsweek rằng.
Rất khó để nói liệu các lực lượng của Nga.
Có thể mở rộng nỗ lực hiện tại của họ.
Để có một chiến dịch lớn hơn vào mùa hè hay không.
Ông Ruzhin nhận định rằng.
Không có quá nhiều nguồn lực cho một cuộc tấn công lớn hơn.
Những gì chúng tôi thấy là Nga đang cố gắng bao vây.
Một nhóm quân đáng kể của Ukraine ở Avdiivka.
Giống hệt như ở Ilovaisk vào tháng 8 năm 2014.
Và ở Debaltsevo vào tháng 2 năm 2015.
Nhưng không thể thực hiện được điều này.
Có lẽ Nga sẽ thực hiện một nỗ lực khác theo cách tương tự.
Bởi vì họ cần những vị trí mạnh hơn.
Để có thể đột phá trong cuộc chiến.
Ông Luzhin cũng cho biết thêm.
Sự gián đoạn này sẽ cho phép phía Nga nghỉ ngơi.
Và củng cố lực lượng đã bị tổn hại của mình.
Trong khi đó, Kiev cũng sẽ tìm cách.
Làm gián đoạn hoạt động liên lạc, hậu cần.
và công nghiệp của Nga nhiều nhất có thể.
Các cuộc tấn công tầm xa.
Bằng thiết bị bay không người lái.
Vào các mục tiêu bên trong nước Nga.
Đã trở nên phổ biến.
Và Ukraine có rất ít dấu hiệu.
Sẽ giảm bớt các cuộc tấn công.
Ngay cả khi đối mặt với sự không hài lòng của Mỹ.
Sự xuất hiện của phiên bản tên lửa.
Tác chiến lục quân ATACMS.
Có tầm bắn xa nhất của Mỹ.
Hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân.
MGM 140 sẽ giúp Kiev.
Có phạm vi tiếp cận lớn hơn bao giờ hết.
Nhưng cũng giống như tất cả các loại vũ khí mới.
Cơ hội để Kiev khai thác ATACMS.
Sẽ đóng lại theo thời gian.
Cựu sĩ quan cơ quan an ninh Ukraine SBU.
Hiện là cố vấn cho Ủy ban An ninh.
Quốc phòng và Tình báo của Quốc hội Ukraine cho biết.
Như chúng ta biết.
Người Nga có thể thích ứng trong một thời gian rất ngắn.
Chúng tôi có tới 2 tháng để loại bỏ.
Ngày càng nhiều mục tiêu của Nga càng tốt.
Trước khi người Nga thích nghi.
Năm nay có thể chứng kiến sự thay đổi đáng kể.
Về sức mạnh không quân khi Ukraine.
Đang chờ nhận hàng chục máy bay chiến đấu F-16.
Do Mỹ sản xuất.
Kiev cho biết chiến đấu cơ này sẽ tăng cường.
Khả năng phòng thủ trước tên lửa hành trình.
Và UAV Nga được phóng.
Tới các thành phố trên toàn quốc.
Đồng thời cung cấp hỗ trợ rất cần thiết.
Cho quân đội tiền tuyến đang bị oanh tạc.
bởi các cuộc không kích từ Nga.
Trong khi Ukraine chở F-16.
Thì Nga lại mất máy bay.
Những tháng gần đây đã chứng kiến sự gia tăng.
Số lượng máy bay Nga bị bắn rơi.
Bao gồm cả những máy bay ở xa trên tuyến.
Những tổn thất đó có thể là thách thức.
Đối với lực lượng không quân Nga.
Trong các trận không chiến sắp tới.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo ở Kiev.
Và một số đồng minh ở nước ngoài.
Đã nhiều lần cảnh báo rằng.
Một lực lượng nhỏ F-16 sẽ không làm thay đổi.
Được bức tranh tổng thể.
Vẫn còn phải xem liệu các cường quốc phương Tây.
Có thể giải quyết được các thách thức.
Về hậu cần và chính trị để cung cấp.
Số lượng lớn máy bay chiến đấu.
Theo cách có thể mang lại lợi thế.
Cho Ukraine trên chiến trường hay không.
Dù vậy, chiến đấu cơ do Mỹ sản xuất.
Sẽ giúp củng cố lực lượng không quân Ukraine.
Đã bị suy yếu sau 2 năm chiến tranh.
Trò chơi mèo vờn chuột bất đối xứng.
Của hải quân có thể sẽ tiếp tục.
Các phương tiện không người lái.
Và tên lửa hành trình của Kiev.
Đã chứng tỏ là thách thức nghiêm trọng.
Đối với hạm đội Biển Đen của Nga.
Lực lượng này đã điều chỉnh chiến thuật.
và khả năng phòng thủ của mình.
Ở một mức độ nào đó.
Nhưng các loại vũ khí tầm xa mới của Ukraine.
Sẽ tiếp tục gây ra mối đe dọa tiềm tàng.
Cho vùng duyên hải.
Mối đe dọa đó đã buộc Nga phải rút.
Các tài sản hải quân có giá trị cao nhất.
Khỏi Crimea, căn cứ của hạm đội Biển Đen.
Và là mối liên hệ triển khai sức mạnh.
Trong khu vực và biển Địa Trung Hải.
Kiev đã không ngừng phát triển.
Các phương tiện không người lái đường biển.
Và dự kiến sẽ tiếp tục các nỗ lực tấn công.
Thậm chí sâu vào vùng biển Nga.
Ukraine không có lực lượng hải quân.
Thông thường đáng kể.
Những con tàu nhỏ của họ sẽ không thể thách thức.
Hạm đội Biển Đen.
Vì thế, công việc này vẫn được giao cho đội xuồng.
Không người lái bất đối xứng.
Được chứng minh là hoạt động rất thành công.
Ukraine sẽ dành thời gian còn lại.
Của năm 2024 với hy vọng.
Xoay chuyển và làm trầm trọng thêm.
Các vấn đề trên biển của Nga.
Thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những diễn biến tiếp theo liên quan đến.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật. Mời quý vị cùng chú ý đón xem.
Quý vị cũng đừng quên ấn nút like.
Và subscribe trên kênh để cập nhật.
Những thông tin quốc tế mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.